Trên cơ sở ra soát sơ bộ chi phí đầu tư và phương án tài chính của các dự án bot.
Bộ Giao thông Vận tải đã phối hợp với Bộ Tài chính có các văn bản triển khai việc rà soát.
Điều chỉnh mức thu phí đường bộ, đồng thời đàm phán thống nhất với các nhà đầu tư để giảm mức phí.
Tại các trạm thu phí của các dự án bot. Đến thời điểm này, đã có 38 trên tổng số 55 trạm thu phí bot.
Đã thực hiện giảm giá vé cho phương tiện.
Tính đến thời điểm này, trong tổng số 73 trạm thu phí giá dịch vụ sử dụng đường bộ.
Bao gồm 55 trạm thuộc các dự án BOT đã hoàn thành đi vào khai thác và 18 trạm thuộc các dự án BOT.
Đang thực hiện đầu tư, chưa thu giá dịch vụ, Bộ Giao thông Vận tải đã triển khai thực hiện giảm giá 38 trạm.
Cụ thể, đối với 55 dự án đã hoàn thành đưa vào khai thác, Bộ Giao thông Vận tải đã thực hiện giảm giá đối với 31 trạm.
Đối với 18 dự án đang thực hiện.
Đầu tư đã thực hiện giảm giá đối với 4 trạm.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đang rà soát với chủ đầu tư dự án.
Để thống nhất điều chỉnh phương án tài chính theo hướng giảm phí cho người dân.
Trong vùng ảnh hưởng gần trạm thu phí cũng như giảm chung cho các phương tiện.